Từ sáng ngày 2 tháng 1 vừa qua, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã thực hiện điều chuyển luồng tuyến xe khách liên tỉnh giữa các bến xe lớn trên địa bàn thành phố.
Việc điều chỉnh này đã bước đầu gây ra những khó khăn nhất định cho hành khách.
Song theo các chuyên gia thì đây là việc hết sức cần thiết cho công tác giảm ùn tắc cho thành phố Hà Nội trong dài hạn.
Bến xe nước ngầm, một trong những bến xe tiếp nhận nhiều tuyến mới nhất trong đợt điều chuyển luồng xe khách của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội trong những ngày đầu năm 2000.
Tuy số lượt xe đã tăng tới gần gấp đôi, song bến xe nước ngầm đã sắp xếp ổn thỏa, không để xảy ra tình trạng ùn tắc, hỗn loạn ngay trong cả hai ngày cao điểm là ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 1 vừa qua.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, tại bến xe này, một số hành khách vẫn cảm thấy bất tiện khi bến xe rời ra khỏi thành phố.
Trước đây thì em hay đi bến Mỹ Đình, từ đi đến bến này thì em thấy bất tiện khi về quê, nó xa quá xa so với chỗ em. Thường thường em đi bến Mỹ Đình thì chỉ cách có một cây ra, còn đi đến đây thì mười mấy cây.
Còn đây là tuyến đường vành đai 3 trên cao đoạn tiếp giáp với bến xe Mỹ Đình.
3 ngày sau khi điều chuyển luồng tuyến, không còn cảnh ùn tắc, chật cứng xe khách, xe tải, taxi như những ngày trước đây, dù lúc này đang là giờ cao điểm.
Đề cập tới thực tế này, chính những hành khách phải bắt xe tại bến xe nước ngầm cũng phải thừa nhận.
Đây là một giải pháp đúng đắn.
Ngay sau khi quyết định điều chuyển luồng xe khách được đưa ra, một số nhà xe đã lên tiếng phản đối.
Tuy nhiên, đại đa số các nhà xe khác, thậm chí cả Hiệp hội Vận tải Hà Nội lại ủng hộ quyết định này.
Xe ở phía Nam thì vào bến phía Nam, xe phía Bắc vào phía Bắc, ta thường gọi tắt là Bắc Bắc Nam Nam là như vậy.
Thế thì cái hướng đó cũng là nhằm mục đích là để cho xe chạy.
Không chạy xuyên tâm, tránh ùn tắc giao thông.
Cái đó là nó nằm được nghiên cứu và được xây dựng, được tham khảo ý kiến của các tổ chức và các nhà khoa học.
Thế như vậy về việc điều chuyển luồng tuyến là không làm trước thì làm sau, nhưng dứt khoát là phải làm.
Vì nó đúng pháp luật và nó xuất phát từ lợi ích của xã hội, của nhân dân và của doanh nghiệp.
Luồng tuyến xe khách liên tỉnh của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội là cần thiết để giảm thiểu ùn ứ giao thông.
Vấn đề còn lại là bố trí hệ thống giao thông công cộng kết nối các khu vực trong thành phố tới các bến xe.
Đặc biệt là bến xe nước ngầm sao cho hợp lý để khách đỡ vất vả mỗi khi phải đi xe liên tỉnh.